Tập truyện ngắn Dưới tán hoa siren, mỗi câu chuyện đều gắn với những kỷ niệm dung dị của tiến sĩ nhà văn Nguyễn Đình Lâm và bạn bè ông. 16 truyện ngắn kể về cuộc sống sinh động, đa sắc màu của những người Việt ở đất nước Nga. Mỗi nhân vật trong truyện.
Đều là những nhân vật có thực ở ngoài đời, được đưa vào văn chương qua ngòi bút của tác giả.
Có ý kiến cho rằng nếu bỏ lỡ tập truyện này thì có thể sẽ không được gặp những nhân vật chân thực đến như vậy.
Những nỗi đau khổ, tuyệt vọng, niềm hạnh phúc và giấc mơ lớn lao của những con người có lẽ sẽ không bao giờ được biết tới.
Nhờ trong văn của Nguyễn Đình Lâm, những số phận người lao động, những du học sinh tại xứ sở Bạch Dương đã được hiện lên bình dị.
Dưới tán hoa siren không thuộc kiểu sách bestseller, nhưng đáng đọc, nhất là với lớp độc giả có tuổi, kinh lịch và thích suy nghiệm đời sống.
Tác giả Nguyễn Đình Lâm là người hóm hỉnh, lạc quan, nên trong tập truyện này, ông đã sử dụng giấc mơ rất nhiều.
Có giấc mơ ám ảnh, kinh hoàng và cũng có những giấc mơ là tương lai tươi sáng.
Chắc chắn rằng giấc mơ kinh hoàng đã là quá khứ, còn sự tươi sáng đã thành sự thật.
Ngoài tập truyện ngắn ra mắt lần này, tiến sĩ nhà văn Nguyễn Đình Lâm đã từng xuất bản tập truyện ngắn đầu tay Con kiến tật nguyền năm 2000.
Truyện ngắn Tình yêu hàng chợ năm 2005, tiểu thuyết Mong manh xứ Bạch Dương năm 2009 và truyện ngắn Chọn lọc năm 2011.
Những trang văn của tác giả Nguyễn Đình Lâm đã để lại rất nhiều cảm xúc cho bạn bè và độc giả.
Tôi thấy rằng cái điều trước hết là tôi thấy cái lối viết của anh Lâm là nó phù hợp với độc giả ngày nay.
Khi mà người ta cần một lớp đọc nhanh, dồn dập, khi người ta rất là thiếu thời gian.
Thì các cái truyện ngắn của anh Nguyễn Đình Lâm, thực ra tôi nghĩ, vì tôi biết anh Nguyễn Đình Lâm từ rất lâu, đây là những câu chuyện của cuộc đời của anh Lâm.
Thì là những câu chuyện rất là xuyên suốt với một nhân vật là xuyên suốt qua tất cả các cái truyện ngắn.
Thì đấy là những cái câu chuyện được kể khá là hấp dẫn.
Và phải nói cái dung lượng các chuyện là.
Từ tương đối ngắn, ngắn, cả câu cú ở trong các chuyện cũng ngắn, tít của các chuyện cũng ngắn.
Nó tạo cho độc giả một cái mạch nhịp, cái mạch đọc nó rất là nhanh và khiến cho người ta bị lôi cuốn, bị hấp dẫn.
Và cái vốn sống của anh Lâm, những cái trải nghiệm của anh, những cái điều anh trải qua thì rất là phong phú.
Khiến ở trong đấy cái chất liệu cuộc sống nó ngồn ngộn ngồn ngộn.
Thế thì ở đây thì đây là cuốn sách viết về số phận của anh và số phận những người Việt của chúng ta.
Và hầu hết là mưu sinh ở bên.
Bên nước Nga.
Thì ở trong đấy có rất nhiều những cái chuyện mà nó mang tính ở cái thời gian đấy.
Nó rất là nặng nhọc, rất là đau khổ, rất là cay đắng.
Tuy nhiên là tôi vẫn thấy toát lên chung ở tinh thần ấy một cái sự lạc quan.
Và một cái niềm tin với sự thương yêu vào con người.
Và nhìn chung rốt cuộc lại thì cái tập truyện đấy nó vẫn mang một cái sắc thái gọi là nhìn về phía trước.
Và rất là tin vào cái sự tương lai tốt đẹp. Thì tôi.
Thích cuốn sách này.
Trước đây tôi cũng đã đọc các cuốn trước đây của anh Nguyễn Đình Lâm.
Và tôi cũng thấy được cái mạch phát triển của văn chương của anh đấy.
Cũng như quá trình sáng tạo của anh.
Trước đây thì tôi cũng đã viết giới thiệu những bài ngắn về những cái cuốn sách trước đây của anh Lâm.
Như tập truyện Con Kiến Tật Nguyền này hay là chuyện Mong Manh Xứ Bạch Dương này.
Thì tôi cũng có nhận xét với anh Lâm rằng là tôi vẫn có cái cảm giác là anh Lâm chưa sử dụng hết.
Chưa tận dụng hết những cái chính những chi tiết mà anh đưa vào cuốn sách đấy.
Và tôi tin chắc rằng là trong tương lai anh sẽ phải quay trở lại.
Anh xử lý tốt hơn nữa, khai thác triệt để hơn nữa những cái chi tiết, những câu chuyện trong đấy.
Và tôi tin chắc rằng là phía trước anh Lâm sẽ còn phải quay lại.
Hiện nay ở Nga có khoảng hơn 100.000 người Việt Nam sống và làm việc dưới các hình thức là lưu học sinh, học sinh và lao động.
Con số này nó tương đối thôi.
Và tôi đã từng tiếp xúc với những cái người Việt sang đấy lao động.
Thời kỳ Liên Xô thì cảm thấy rất cảm.
Thông với cái cuộc sống vất vả và cái số phận nghiệt ngã của họ trên xứ tuyết.
Tác giả Nguyễn Đình Lâm là có nói chính xác là 21 năm sống ở đất Nga.
Trong đấy có 9 năm là học tập bảo vệ luận án tiến sĩ.
Và có 12 năm là ở lại sinh kế ở trên đất Nga, mở công ty và từ đấy giúp cho bà con Việt Nam có công ăn việc làm.
Thì khi trở về Việt Nam ấy, thì anh vẫn làm công việc của mình, nhưng mà những cái ký ức, những cái kỷ niệm, những cái hình ảnh của cộng đồng người Việt ở Liên bang Nga bây giờ và Liên Xô trước đây nó cứ ám ảnh, nó thôi thúc anh cầm bút viết.
Và anh viết một cách rất là chân thành.
Tất cả những số phận, những cảnh ngộ, những tâm trạng, những kết cục, những vui, những buồn, những thất vọng, những hy vọng của người Việt Nam ở nước ngoài.
Tôi xin nhắc một câu là.
Cách đây chưa lâu ấy, ông hiệu trưởng trường Đại học Sư phạm Hà Nội bây giờ nghỉ hưu rồi.
Trong buổi lễ khai giảng, ông nói một câu, mà một câu ấy là coi như đầy đủ hết cái tinh thần của khai giảng.
Ông nói là các con nên nhớ, các con nên nhớ 100 người Việt Nam ra nước ngoài là đi làm thuê.
Và các con nên nhớ 100 người nước ngoài vào Việt Nam họ làm chủ.
Vậy thì con phải nghĩ học, học để làm chủ chứ không phải học để làm thuê.
Không phải lấy điểm. Tôi cũng là làm nghề dạy học đại học, tôi rất xúc động cái câu nói.
Nói rất ngắn và học sinh rất là xúc động.
Lúc thầy về hưu là học sinh khóc, thì rõ ràng là như thế.
Và khi mà giới thiệu cái cuốn sách của tác giả Nguyễn Đình Lâm Dưới tàn hoa siren về cuộc sống của người Việt ở nước Nga.
Tôi có viết một câu là tôi bị ám ảnh bởi vì một câu hỏi là vì sao đất nước chúng ta giàu có như thế.
Mà người Việt Nam phải tha hương nhiều như thế và khổ như thế.
Đi đâu? Câu trả lời này câu trả lời mở. Tất cả chúng ta đều phải có trách nhiệm trả lời câu này.
Và văn chương ấy thì nó là nghệ thuật ngôn từ, cho nên ở đây nó có một cái ưu điểm của tác giả Nguyễn Đình Lâm là anh viết rất ngắn.
Bởi vì anh là người thông minh, phải nói nếu là làm kinh tế phải là người thông minh.
Nếu không thông minh là chúng ta viết dài dòng văn tự thì chúng ta sẽ thua văn học mạng, chúng ta sẽ thua mạng xã hội.
Và bây giờ thông tin.
Thông tin thẩm mỹ chứ không phải thông tin thông tấn truyền thông.
Thế bây giờ nhiều người vẫn cứ lạc hậu, viết rất dài, viết hàng nghìn trang.
Người ta nhìn cái sách trong đọc thì cuốn sách của nhà văn Nguyễn Đình Lâm.
Nó ngắn gọn, mỗi chuyện là một nhát cắt vào đời sống, một mảnh của số phận.
Thì nên tôi có viết cái bài in trên báo Tiền Phong ngày 12 tháng 5 năm.
Ở trang 11, một thực thể Việt.
Và những mảnh vỡ của số phận.
Và tôi nghĩ là cái cách viết của anh nhà văn Nguyễn Đình Lâm là rất hay.
Tôi có mượn câu thơ của nhà thơ Trịnh Thanh Sơn là.
Anh ngồi rót biển vào chai.
Nếu mà người ta rót biển vào chai thì đấy là nghệ thuật cao cường.
Và lúc ấy người ta cũng có cái chút say của những người nghệ sĩ.
Cho nên ấy, anh Nguyễn Đình Lâm, nhà văn ấy, nó vận dụng một cái cách viết của truyện ngắn là.
Lợi dụng, sử dụng một cách đắc địa diện tích nhỏ nhất nhưng.
Nói được nhiều nhất.
Trong này tôi có viết một câu thì có vẻ tác giả cũng chưa chắc đã thích nhưng mà trúng.
Vì trúng rồi, vì ta nghĩ cái đúng là thuyết phục mà.
Sinh ra về mặt định mệnh, Nguyễn Đình Lâm không phải là nhà văn trong máu huyết.
Nhưng vì sống ở Nga 21 năm.
Cái thân phận, cái cảnh ngộ của người Việt nó đập vào tâm trí, tâm cảm của ông.
Và sau này nó trở thành những ký ức lương thiện và day dứt ông, buộc ông phải cầm bút viết.
Và không thể không viết.
Và tôi nghĩ là với 4 năm.
Tác phẩm hiện có thì nó chưa nói rằng Nguyễn Đình Lâm đã rửa tay gác kiếm.
Và chắc chắn trong tương lai ông ấy sẽ có những cái cống hiến mới đối với người đọc.
Có thể là tiểu thuyết, có thể là truyện ngắn, có thể là ký, vân vân.
Và tôi trong bài viết của tôi đặt một cái kỳ vọng, một cái tin tưởng vào cái bạn đồng nghiệp của mình.